Ngày nay số lượng người nộp thuế tăng ngày càng nhanh, quy mô hoạt động ngày càng lớn và tính chất phức tạp.
Cần thúc đẩy phương thức quản lý rủi ro tuân thủ để quản lý thuế hiệu quả.
Đây là nội dung đề cập tại hội thảo quản lý tuân thủ thuế trong nền kinh tế số do Tổng cục Thuế tổ chức vào sáng nay.
Quản lý tuân thủ hiện đại dựa trên phân tích rủi ro, được xây dựng trên 4 nhóm yếu tố.
Xây dựng cơ sở pháp lý, xác định các tiêu chí rủi ro và phương pháp phân tích rủi ro.
Xây dựng các nguyên tắc và quy trình hướng dẫn thực hiện quản lý rủi ro tuân thủ thuế.
Xây dựng hệ thống ứng dụng cơ sở dữ liệu và quản lý tuân thủ thuế.
Trên cơ sở phân tích và đánh giá rủi ro, phân tích tần suất và mức độ vi phạm pháp luật về thuế nếu có.
Đánh giá mức độ tuân thủ của người nộp thuế, cơ quan thuế tiến hành tổng hợp, phân tích, đánh giá rủi ro.
Xác định mức độ quan trọng và tính cấp thiết của việc xử lý rủi ro để đề xuất, kiến nghị.
Áp dụng biện pháp phù hợp xử lý rủi ro, giám sát chặt chẽ và xử lý kịp thời các hành vi không tuân thủ.
Nâng cao tính tuân thủ tự nguyện của người nộp thuế.